Vào ngày hôm qua 17 tháng 8, quyết định khởi tố bị can đối với ông Lý đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Công ty Công lý là chủ đầu tư nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Đơn vị này từng có thông báo từ khi đi vào hoạt động đến nay đã lượm lặt chôn cất 300 xác thai nhi bị vứt bỏ lẫn trong rác xử lý.
Do vậy đã làm tờ trình lên Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau xin hỗ trợ kinh phí cấp quỹ đất để thực hiện việc chôn cất xác thai nhi.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Công an tỉnh Cà Mau khẳng định.
Việc công ty Công lý khai báo phát hiện hơn 300 xác thai nhi bị bỏ rơi nằm lẫn trong lượng rác đưa về nhà máy xử lý.
Và đã chôn cất các thai nhi trong khuôn viên nhà máy là chưa có cơ sở.
Đối với vụ việc này, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu công ty Công Lý phải nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Và chấn chỉnh ngay việc cung cấp thông tin không chính xác, không để xảy ra trường hợp tương tự trong thời gian tới.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù vào tháng 6 vừa qua, nhưng đối tượng La Hữu Khánh trú tại thành phố Cần Thơ.
Lại vừa bị công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 4 tháng 8, Công an huyện Mang Thít nhận được tin trình báo của em Dương Cao Tuấn Sơn.
Bị mất xe máy khi đi học thêm.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định Khánh là thủ phạm thực hiện vụ trộm trên nên đã mời đối tượng về làm việc.
Khánh khai nhận.
Vào thời điểm trên, Khánh đi bộ ngang qua nhà cô giáo dạy thêm trên thì phát hiện xe máy của em Sơn để trước sân.
Chìa khóa còn cắm trên xe nhưng không có người trông giữ nên đã lấy trộm và mang đến cơ sở thu mua phế liệu.
Tại xã Long An, huyện Long Hồ bán với giá 1 triệu đồng.
Song tình trạng tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến khá phức tạp, từ cờ bạc dẫn đến tán gia bại sản.
Khiến người chết, kẻ vào tù và những vụ việc đau lòng khác gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Bình Định.
Đã hơn 3 tháng qua, căn nhà này luôn vắng vẻ, tiêu điều.
Từ khi chủ nhân là Trần Văn Hùng, 30 tuổi, chú xã Bình Thành, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Bị bắt tạm giam vì hành vi đánh bạc cùng với 6 đối tượng khác.
Vợ con phải rời quê kiếm kế sinh nhai.
Từ một nông dân hiền lành.
Chỉ vì mê trò đỏ đen đã dẫn Trần Văn Hùng đến vòng lao lý.
Khiến gia cảnh khó khăn trồng chất, mịt mờ tương lai.
Khó ai ngờ, đối tượng gây ra vụ cướp giật tại cửa hàng vàng Tân Phú, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Cách đây gần 3 tháng, là thanh niên chưa từng có tiền án tiền sự.
Trần Hoàng Trung Nguyên, 29 tuổi, trú tại quận 7, tp hcm.
Chỉ vì ham mê cờ bạc, lâm cảnh nợ nần mà lên kế hoạch cướp giật cửa hàng vàng để có tiền trả nợ.
Cờ bạc thậm chí còn liên quan đến không ít vụ án mạng đau lòng.
Đơn cử như trường hợp của Phan Thanh Công sinh năm 1986, trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Cuối năm 2018, Phan Thanh Công cùng với ba anh ruột tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc.

Mâu thuẫn trong lúc chơi bạc, Phan Thanh Công tức giận rút dao bấm mang theo, đâm ba thanh niên nhiều nhát.
khi không có khả năng trả nợ đã bị đối tượng đe dọa tính mạng bắt người để đòi nợ